theo nghị quyết số mười hai của bộ chính trị
ông võ văn khấu năm nay đã ngoài bảy mươi tuổi
mười năm qua vì không có điều kiện chữa trị nên căn bệnh đục thủy tinh thể của ông kéo dài khiến thị lực suy giảm
hôm nay ông rất phấn khởi vì được chữa mắt hoàn toàn miễn phí
khoảng viện phí sáu triệu đồng cho một ca phẫu thuật mắt đã không còn là nỗi lo với ông
Phòng đảm nhận nhiệm vụ tại các xã trên khắp cả nước. Họ đã nỗ lực vượt qua những khó khăn tại cơ sở, thi đua lập công xuất sắc để hôm nay cùng hội tụ về đây mang.
bệnh trận người đi từng phòng từng khóa như vậy là tôi thấy rất đoàn hoàng lập

sau phẫu thuật người bệnh còn được các y bác sĩ hướng dẫn tầng tình gạm do kỹ lưỡng cách chăm sóc

trên cái tình thẳng đó thì bản thân tôi thấy trong cái đoàn quá sự là chăm lo
trên cái tình thẳng đó thì bản thân tôi thấy trong cái đoàn quá sự là chăm lo
Trong vấn đề rất là chu đáo, trong cái tinh thần đó thì bản thân tôi thấy trong cái đoàn quá sự là chăm lo.
Cho nhân dân. Từ phẫu thuật mắt đến các chương trình thăm khám phục hồi chức năng miễn phí.
Bệnh viện 199 đang từng ngày nỗ lực chăm sóc sức khỏe cho nhân dân trong khu vực, người lớn tuổi.
Cựu quân nhân có hoàn cảnh khó khăn được khám sàng lọc xương khớp và tư vấn tập luyện ngay tại khu dân.
Cư. Khám tại đây hả? Nếu mà thường xuyên thì quá tốt chứ hàng hiện nay thường nhiều khi chú ngại không đi khám.
Không đi khám định kỳ thì mình được các cô y tá bác sĩ rồi khám sức khỏe, chú rồi cũng rất cảm ơn.
Ta phải kết nối thường xuyên. Thì qua cái chương trình này thì chúng tôi cũng muốn là gắn kết.
Với y tế địa phương và các cái cộng tác viên để có thể là đào tạo huấn luyện. Và cái thứ ba là chúng.
Tôi cũng muốn là lan tỏa cái hình ảnh công an nhân dân, hình ảnh công an nhân dân hai màu áo là trong.
Cái màu áo xanh của công an và màu áo trắng của ngành y để cho người dân thấy rằng là.
Những cái chiến sĩ công an có vẻ như là rất là nghiêm túc như vậy thì rất là thân thiện.
Và gần gũi với người dân. Nỗ lực vì sức khỏe cộng đồng, đó chính là mục tiêu mà Bệnh viện 199 hướng.
Đến, nhiều chương trình, hoạt động ý nghĩa sẽ tiếp tục được tổ chức, góp phần trao hy vọng để người.
Bệnh vượt qua bệnh tật. Chuyển sang tin tức an ninh trật tự, sau 15 ngày xét xử và nghị án vào sáng.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã tuyên án phạt Nguyễn Thị Hà Thành cùng với.
Năm bị cáo khác về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng, cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trong đó bị cáo Hà Thành bị tòa tuyên phạt tù chung thân.
Sau Nguyễn Thị Hà Thành, Nguyễn Thanh Tùng là giám đốc công ty Yongho Landmark và Nguyễn Thị.
Thu Hương là nhân viên Việt Á Banh cũng bị phạt 18 năm tù giam. Các bị cáo còn lại bị phạt từ
Hai tháng cải tạo không giam giữ đến 17 năm tù giam.
Hội đồng xét xử nhận định các bị cáo trong vụ án đã lợi dụng các sơ hở trong quy định về thẩm định.
Tài sản, không thẩm định hồ sơ chặt chẽ để vi phạm các quy định về cho vay, chiếm đoạt hơn 430 tỷ đồng.
Của ba ngân hàng gồm PVcombank, Việt Á Bank, NCB.
Trong số các bị cáo, bị cáo Hà Thành đóng vai trò chủ mưu, bị cáo Tùng tham gia giúp sức tích cực.
Cùng các bị cáo khác thực hiện hành vi vi phạm, chiếm đoạt tiền của ngân hàng với số tiền đặc biệt lớn.
Sau khi sử dụng ma túy tại phòng trọ, Cổ Anh Trường đã lấy súng bắn bạn mình là Trương Văn Thuận gây.
Thương tích. Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đang tạm giữ đối tượng Cổ Anh Trường, sinh.
Năm 1996, trú tại tỉnh Bến Tre để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào ngày 8 tháng 2 năm 2023, Cổ Anh Trường và Trương Văn Thuận đến phòng trọ của mình để sử dụng.
Ma túy đá. Sau khi sử dụng ma túy, Thuận đã lấy khẩu súng bắn đạn kim loại mà Trường.
Để trong ba lô chĩa về phía Trường. Thấy vậy, Trường giật lấy khẩu súng chĩa vào đầu Thuận và bóp.
Cò làm Thuận bị thương. Tại cơ quan công an, Cổ Anh Trường khai nhận khẩu súng hơi Trường đặt mua.
Trên mạng với giá 4.200.000 đồng. Khám xét nơi ở của Trường, cơ quan điều tra đã thu giữ.
Một dụng cụ sử dụng ma túy đá, một túi ni lông bên trong chứa chất tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Cây dao kiếm, gậy ba khúc và nhiều tang vật khác.